Thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể về phương pháp này ạ? Vi phẫu tích tìm tinh trùng là một cái từ viết tắt cho chữ microscope. Nói một cách đơn.
Giản đó là một cái kỹ thuật đi tìm tinh trùng. Thì người bác sĩ nam học thông thường á, sẽ đôi cái tinh hoàn này ra và dùng kính hiển vi truy tìm mọi ngóc ngách ở trong tinh hoàn để tìm những cái vùng được gọi là tiềm năng có khả năng có tinh trùng ở trong đó. Sau đó cái mẫu mô này sẽ được chuyển vào trong labo để các chuyên viên phôi học xé mô tinh hoàn để tìm tinh trùng. Đây là một cái kỹ thuật được xem là kỹ thuật cao cấp nhất trong phẫu thuật tìm tinh trùng trong lĩnh vực nam học.
Vì đây là một cái kỹ thuật phối hợp rất là nhiều chuyên khoa, trong đó có chuyên khoa về nam học trong labo cũng như là kỹ thuật vi phẫu.
Vâng, đối với phương pháp kỹ thuật vi phẫu Microtest thì sẽ được áp dụng cho những đối tượng nào thưa bác sĩ?
Cái khả năng áp dụng của kỹ thuật micro TESE thì.
Chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút về hai trường hợp vô tinh bế tắc và vô tinh không bế tắc.
Vô tinh bế tắc là những trường hợp mà bệnh nhân vẫn còn khả năng sinh tinh bình thường.
Tuy nhiên, tinh trùng không thể ra bên ngoài được do cái đường ống dẫn tinh bị cản trở.
Có rất là nhiều lý do, trong đó có hai lý do thường gặp nhất đó là bệnh nhân bị triệt sản.
Trường hợp thứ hai là bệnh nhân vì một cái chấn thương hay là một vì lý do gì đó mà cái.
Tinh trùng không thể xuất ra bên ngoài được.
Trường hợp thứ hai là vô tinh không bế tắc.
Bệnh nhân bị giảm sinh tinh hoặc là không có tinh trùng trong tinh hoàn.
Đối với những trường hợp mà vô tinh không bế tắc thì đây là chỉ định chính dành cho những bệnh nhân.
Được sử dụng kỹ thuật micro TESE để tìm tinh trùng.
Trong một số trường hợp thì ngoài vô tinh không bế tắc thì bệnh nhân còn có thể.
Có những cái bệnh lý kèm theo, ví dụ như là bệnh nhân có thể bị trước đó đã từng bị quai bị.
Bệnh nhân có thể bị suy sinh dục, bệnh nhân có vấn đề về nội tiết hoặc là bệnh nhân bị ung thư.
Sau một đợt hóa trị và xạ trị thì bị giảm khả năng sinh tinh.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về những ưu điểm của phương pháp này ạ?
Thứ nhất là khả năng tìm thấy tinh trùng.
Rõ ràng là cái việc truy tìm tinh trùng tập trung và.
Có những cái điểm nhận diện rõ ràng hơn, cho nên khả năng tìm thấy là cao hơn.
Thứ hai là khả năng giảm khả năng tổn thương lên mô tinh hoàn.
Do mỗi lần chích tinh trùng, chích những cái mẫu mô này để gửi vào phòng lab.
Thì chúng ta chỉ chích những cái mẫu mô rất là nhỏ.
Theo những nghiên cứu gần đây trên thế giới, người ta thấy rằng cái mẫu mô mà tìm thấy được á.
Nó nhỏ chỉ khoảng bằng 1/10 đến một phần vài chục lần so với cái mẫu mô.
Mà trích xuất từ kỹ thuật TG.
Và cuối cùng á là cái kỹ thuật micro TESE này, người ta thấy rằng là nó giúp cho bác sĩ có khả năng.
Chúng tôi hay dùng cái từ là mapping á, có nghĩa là xác định được những cái vị trí tiềm năng tìm thấy tinh trùng.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ Lê Đăng Khoa đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Để một ca vi phẫu microtet thành công, cần hội tụ nhiều yêu cầu khắt khe về cơ sở vật chất, trang thiết bị hiện đại.
Sự phối hợp đồng bộ, kết hợp chặt chẽ giữa các ekip gây mê hồi sức, phẫu thuật viên, chuyên viên phôi học.
Trong đó, đặc biệt đòi hỏi bác sĩ phẫu thuật cần có nhiều kinh nghiệm về nam học và vi phẫu thuật mô tinh hoàn.
Chuyên viên phôi học là những chuyên gia về kỹ thuật xử lý mô tinh hoàn.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Với lợi thế bệnh viện đa khoa có đầy đủ các chuyên khoa gây mê hồi sức, nam khoa.
Hỗ trợ sinh sản với phòng lab chuẩn ISO 5 hiện đại nhất Đông Nam Á.
Có thể thực hiện vi phẫu microTESE với tỷ lệ thành công tối ưu.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện đang dẫn đầu cả nước về tỷ lệ thành công trong thụ tinh ống nghiệm.
Trung bình lên tới trên 63% và 70 80% ở nhóm bệnh nhân dưới 30.
Tuổi. Tỷ lệ trung bình IUI tại IVF Tâm Anh cũng ở mức cao lên đến 30%.
Điều trị hiệu quả các bệnh lý vô sinh nam nữ như không tinh trùng, tinh trùng dị dạng.
Dự trữ buồng trứng thấp, lớn tuổi đi kèm nhiều bệnh lý, mong con nhiều năm, thất bại nhiều lần.
Thưa quý vị khán giả, những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.